Trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp thứ 50 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét kết luận các nội dung liên quan đến công tác kỷ luật Đảng.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Sau khi xem xét các hành vi sai phạm của ông Nguyễn Đức Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, hiện đang bị khởi tố tạm giam và đình chỉ sinh hoạt đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy ông Nguyễn Đức Trung đã vi phạm rất nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về bảo vệ bí mật nhà nước, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương xem xét khai trừ ông Nguyễn Đức Trung ra khỏi Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thảo luận thông qua hướng dẫn giải quyết tố cáo khiếu nại.
Phục vụ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 của cấp ủy tổ chức Đảng, Ủy ban kiểm tra các cấp và báo cáo tổng kết thực hiện.
Quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Cũng tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo khiếu nại.
Kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp và quyết định một số nội dung quan trọng khác.